có sự quản lý của giáo viên. Với các học sinh có những nhu cầu cá nhân thật sự cần thiết phải ra ngoài thì giáo viên sẽ cho các em lần lượt ra, đảm bảo việc giãn cách. Dù cho phép tất cả các học sinh các khối lớp của 18 huyện thị xã trừ mầm non đi học trực tiếp sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán, trong đó học sinh từ khối 7 trở lên sẽ trở lại trường vào ngày 8 tháng 2, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường vào ngày 10 tháng 2. Song, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cũng lưu ý chỉ tổ chức dạy học trực tiếp tại các địa bàn có mức độ dịch ở cấp độ 1, 2, các địa bàn có cấp độ dịch 3, 4 vẫn tổ chức dạy học trực tuyến. Đối với nhà trường đã tổ chức dạy học trực tiếp nhưng có một số học sinh ở cấp độ 3, 4 thì nhà trường có trách nhiệm phân công giáo viên giảng dạy trực tuyến cho các em. Đồng thời, các giáo viên chưa tiêm đủ vaccine phòng chống COVID-19 theo quy định của ngành y tế chỉ dạy học trực tuyến, không đến lớp dạy trực tiếp, không tổ chức ăn bán trú, căng tin ăn uống trong trường, chỉ tổ chức dạy học trực tiếp một buổi trên một ngày. Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp, nếu để xảy ra các trường hợp liên quan đến vấn đề dịch tễ, không đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch COVID-19, nhà trường chủ động xử lý theo hướng dẫn và báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tại địa phương.